Tiếp đại sứ Vương quốc Anh tại Việt Nam đến chào xã giao, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn đại sứ thúc đẩy kim ngạch thương mại song phương gia tăng mạnh mẽ hơn nữa.
thủ tướng cho biết trong khuôn khổ kỷ niệm bốn mươi năm năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao một nghìn chín trăm bảy mươi ba hai nghìn mười tám
Việt Nam đã cử Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh thăm chính thức Vương quốc Anh từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 10.
Và Thủ tướng cũng đã có cuộc gặp Thủ tướng Anh Theresa May bên lề hội nghị cấp cao ASEM 12 tại Bỉ.
Hai bên đã trao đổi về các biện pháp đẩy mạnh quan hệ hai nước.
Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ công tác của mình, đại sứ Gallagher có thể thúc đẩy kim ngạch thương mại song phương tăng gấp đôi.
Phía Anh tiếp tục quan tâm giúp Việt Nam tiếp cận nguồn vốn từ quỹ thịnh vượng.
Đặc biệt trong các lĩnh vực ưu tiên của Việt Nam như cải thiện môi trường kinh doanh.
Ứng phó với biến đổi khí hậu và phát triển cơ sở hạ tầng. Cảm ơn Thủ tướng dành.
Thời gian tiếp, Đại sứ Gary Gould cho biết việc Việt Nam cải thiện môi trường kinh doanh gây ấn tượng cho nhiều doanh nghiệp Anh.
Đại sứ khẳng định trong nhiệm kỳ công tác của mình, cá nhân ông sẽ nỗ lực thúc đẩy kim ngạch thương mại song phương.
Cũng như hợp tác trong nhiều lĩnh vực khác như giáo dục đào tạo, văn hóa, y tế, quốc phòng.
Nhấn mạnh quan điểm ủng hộ thương mại tự do, Đại sứ Gary Ward cho biết Anh hoan nghênh Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và sẽ thúc đẩy để EVFTA sớm được ký kết và phê chuẩn.
Về vấn đề Biển Đông, đại sứ nêu rõ quan điểm ủng hộ thượng tôn pháp luật, tự do, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không.